Điều khiển xe ô tô gây tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Vi Văn Duy, trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, vừa bị tạm giữ hình sự.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 30 tháng 10, Văn Duy một mình điều khiển xe ô tô con nhãn hiệu Toyota Vios di chuyển trên đường quốc lộ 4B.
Khi đến đoạn đường thuộc thôn Na Dương, phố 2, thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình thì gặp xe ô tô tải đi ngược chiều.
Do bị ánh đèn xe ngược chiều làm loa mắt nên Duy đánh lái sang phải và chạm với một người phụ nữ đang dắt xe mô tô và hai người phụ nữ đứng cạnh xe.
Tiếp đó chiếc xe ô tô đâm vào gốc cây to cạnh đường rồi dừng lại. Hậu quả vụ tai nạn khiến một người tử vong, hai người bị thương phải đi viện cấp cứu.
Sau khi sự việc xảy ra, Vi Văn Duy bỏ xe lại và đi bộ rời khỏi hiện trường.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 31 tháng 10, Duy đến công an thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình trình diện.